Trong bối cảnh các nước đang đối mặt với những báo cáo u ám về tốc độ ấm lên của trái đất gia tăng.
Khiến các cơn bão, lũ lụt và những tác động do biến đổi khí hậu gây ra ngày càng mang tính hủy diệt hơn.
Hiện kho Sanbat có hạt giống từ hơn 60 tổ chức và hầu hết các nước trên thế giới.
Thu thập từ hơn 1.500 ngân hàng gen toàn cầu.
Lưu giữ mẫu hạt giống từ tất cả các loại cây trồng có nguồn gốc bản địa.
Nếu một loài bị tuyệt chủng trong tự nhiên do hạn hán, chiến tranh, lũ lụt.
Thì đặc điểm di truyền trong hạt giống sẽ trở nên rất quan trọng.
Để từ đó chúng ta có thể khôi phục lại loài này.
Bằng việc lưu giữ, sự đa dạng di truyền của cây trồng trên trái đất được đảm bảo.
Tuy nhiên, bởi các loại cây trồng luôn hiện hữu trước mắt chúng ta vô cùng đa dạng.
Nên sự tồn tại hay biến mất của chúng không mấy người để ý tới.
Do đó không phải quốc gia nào cũng mặn mà với việc thành lập ngân hàng hạt giống.
Và việc thu thập hạt giống trên khắp thế giới gặp rất nhiều khó khăn hơn chúng ta tưởng.
Có rất nhiều tổ chức kêu gọi bảo vệ rừng nhiệt đới.
Bảo vệ động vật hoang dã như loài hổ, báo hay sư tử biển.
Điều đó cũng tốt thôi, tôi ủng hộ.
Nhưng có điều rất ít người quan tâm đến việc bảo tồn các loại giống cây.
Mặc dù đó là thứ thiết thực nhất đem lại sự sống cho chúng ta.
Có lẽ chỉ đến khi xảy ra biến cố lớn.
Người ta mới thấy hết được giá trị của ngân hàng hạt giống.
Kho dự trữ hạt giống được chính phủ Na Uy mở cửa từ năm 2000.
Tháng 7 năm 2012, các nhà quản lý kho nhận được một lời đề nghị bất ngờ.
Từ các nhà khoa học Syri.
Thời điểm này, các cuộc giao tranh tại Aleppo.
Đang diễn ra ác liệt.
Họ muốn gửi nhờ bảo quản các hạt giống cây trồng của Syri tại kho Sanbat.
Vì lo ngại cuộc nội chiến dữ dội tại đất nước mình có thể hủy diệt tất cả.
Ngân hàng gen tại thành phố Aleppo, Syri.
Điều hành bởi Trung tâm Quốc tế Nghiên cứu Nông nghiệp ở các vùng khô hạn Ikada.
Là một trong những nơi quan trọng nhất thế giới.
trung tâm này lưu giữ hạt giống hơn một trăm ba mươi năm loại lúa mì lúa mạch và đậu các loại
35 loại lúa mì, lúa mạch và đậu các loại.
Ikada cũng thường nghiên cứu nhiều giống lúa mì mới có khả năng chịu hạn hán.
Nhiệt độ cao và đều là các biến thể độc đáo của các loại ngũ cốc.
Đã được trồng từ thời cổ đại ở khu vực Trung Đông và châu Phi.
Trung tâm ICARDA Aleppo đã gửi gần 80% số hạt giống vào Svalbard để dự phòng.
Đây là một chiến dịch giải cứu những hạt giống và có nhiều loại không thể thay thế được.
tới năm hai nghìn mười năm
Mẫu hạt giống gồm lúa mì, đại mạch, đậu lăng, đậu gà.
Đã được bí mật chuyển từ kho San Bát về các trạm nghiên cứu.
Do Ikada điều hành nằm ở Maroc và Liban để tiếp tục nghiên cứu.
Rồi sau đó được trồng tại các quốc gia này.
Trong khung cảnh ảm đạm mờ tối của Bắc Cực.
Cửa ra vào hầm ngầm Sambat giống như viên ngọc quý sáng lấp lánh.
Nhô ra khỏi một ngọn núi phủ đầy băng tuyết.
Lối vào hầm ngầm được xây bằng bê tông chịu lực.
Dài 120 mét đi sâu vào lòng núi.
Cánh cửa dẫn vào hầm luôn đóng kín để đảm bảo nhiệt độ trong hầm ngầm.
Luôn là âm 18 độ C, giống như một chiếc tủ lạnh tự nhiên.
Bên trong cánh cửa này chính là chìa khóa bảo vệ nhân loại.
Trong một thế giới hậu tận thế.
Tuy nhiên, muốn vào được trong hầm.
Bạn phải vượt qua tổng cộng 5 cánh cửa được mã hóa.
Theo dự tính, trước khi hầm ngầm này được xây dựng.
Nơi này có thể lưu trữ an toàn các hạt giống trong hàng trăm năm.
Thậm chí là cả ngàn năm.
Các hạt giống khô với độ ẩm chỉ khoảng 5.
Được đóng gói cẩn thận trong túi nhôm kín.
Dày ba lớp và cho vào thùng niêm phong.
Dán nhãn xuất xứ chủng loại rõ ràng.
Hầm ngầm được xây dựng vì sự sống còn của nhân loại.
Nó giống như một nơi linh thiêng.
Mỗi lần đến đây, tôi đều cảm thấy mình dường như đang đứng ở trong nhà thờ.
Nơi này khiến chúng ta phải dừng lại và suy ngẫm.
Kiên cố là vậy, quan trọng là vậy.
nhưng kho dự trữ dành cho các hạt giống khô
Ngày tận thế lại đang có nguy cơ bị rò rỉ.
Do tình trạng biến đổi khí hậu hiện nay.
Báo cáo tại hội nghị về biến đổi khí hậu COP23 vừa qua cho biết.
Bắc Cực đang ấm dần lên.
Với mức nhiệt tăng cao gần gấp đôi so với mức trung bình toàn cầu.
Thời tiết ấm bất thường trong mùa thu năm ngoái.
Đã khiến mực nước trong khu vực dâng cao.
Cửa kho bị rò rỉ.
Rất may nước chỉ xâm nhập vào một phần nhỏ của đường hầm dẫn vào bên trong.
Và không gây tổn hại gì đến những loại hạt giống đang được lưu trữ bên trong.
Song vẫn khiến các chuyên gia cảm thấy lo lắng.
Một loạt các biện pháp ngăn chặn rò rỉ đã được triển khai.
Như tháo rỡ bớt các máy móc bên trong.
Và lắp đặt thêm tường chống nước và các máy bơm nước.
Trong tình hình hiện nay.
Chúng ta không thể lường hết được những khắc nghiệt của thời tiết ở đây.
Đây không còn là khu vực băng tuyết vĩnh cửu như chúng ta tưởng.
Giai đoạn 2011-2015 được coi là thời kỳ ấm nhất tại Bắc Cực.
Các nhà khoa học.
Dự đoán hiện tượng này có thể gây thiệt hại hàng nghìn tỷ đô la.
Cho nền kinh tế thế giới trong thế kỷ này.
Trong khi đó 60% lượng băng ở Bắc Cực bị mất là do tác động của con người.
Do đó các nhà khoa học đã kêu gọi các nước.
Đặc biệt là những quốc gia có lợi ích ở Bắc Cực.
Cắt giảm lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Đặc biệt là sử dụng các loại nguyên liệu hóa thạch.
Thế nhưng, nước Mỹ, một trong 8 thành viên thường trực của Hội đồng Bắc Cực.
Đã rút khỏi Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Với chiến lược tháo bỏ mọi rào cản đối với ngành công nghiệp năng lượng của Mỹ.
Đồng thời khuyến khích sử dụng nhiên liệu hóa thạch ở trong nước.
Đã phần nào ảnh hưởng đến nỗ lực toàn cầu trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Cho dù không còn khoản tài trợ của nước Mỹ.
Thì châu Âu sẽ thay Mỹ trong vai trò đi đầu trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Và nước Pháp sẽ không thoái lui trong cuộc chiến này.
Thành công lớn nhất và quan trọng nhất của hội nghị COP 23 vừa qua.
Là đại diện của gần 200 quốc gia tham dự hội nghị.
Cuối cùng đã đi đến nhất trí, giữ vững cam kết đầy tham vọng đạt được tại Pháp.
Cách đây 2 năm về mục tiêu chống biến đổi khí hậu.
Nhiều quốc gia đầu tàu như Pháp, Đức, Trung Quốc, Ấn Độ.
Đều đã công bố nhiều chương trình, kế hoạch lớn.
Chuyển đổi thành các nền kinh tế xanh.
Và đưa ra những khoản đóng góp cụ thể cho quỹ chống biến đổi khí hậu.
Hội nghị COP 23 cũng thống nhất một tiến trình từ năm.
2018, xem xét lại các kế hoạch.
Để giảm thiểu khí thải nhà kính mang tên Đối thoại Talanoa.
Theo tiếng Fiji có nghĩa là chia sẻ kinh nghiệm.
Ngày hôm nay chúng ta rời Bonn với tinh thần Talanoa.
Tôn trọng quan điểm của mỗi nước.
Quyết tâm chia sẻ kinh nghiệm trong việc triển khai hành động đối với khí hậu.
Và bảo vệ tinh thần Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Tinh thần của hội nghị COP 23 đã thắp lên hy vọng.
Cứu vãn hành tinh xanh trước nguy cơ hủy diệt.
Do tình trạng biến đổi khí hậu ngày càng nghiêm trọng.
Kho dự trữ cho ngày tận thế có lẽ sẽ chỉ mở cửa.
Để chào đón những hạt giống mới.
Và phục vụ cho những công trình nghiên cứu khoa học của nhân loại.